Bản, hạn chế tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng. Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm đã trao 50 bộ máy vi tính tặng các trường học trên địa bàn huyện Phù Cừ. Sáng ngày 29 tháng 6, Bộ trưởng Tô Lâm đã tới thăm hỏi động viên gia đình các liệt sĩ hy sinh khi làm nhiệm vụ tại Đắk Lắk, chia sẻ mất mát với gia đình các liệt sĩ.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Đảng, Nhà nước, Bộ Công an luôn quan tâm thực hiện tốt chế độ chính sách đối với cán bộ công an hy sinh.
Có nhiều hình thức động viên chia sẻ để thân nhân các gia đình và toàn lực lượng sớm vượt qua mất mát lớn lao này.
Tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ tại Việt Nam Marc Knapper.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định quan hệ.
Song phương giữa hai nước đang trên đà phát triển tích cực, đồng thời tái khẳng định thiện chí và cam kết của Việt Nam nói chung.
Bộ Công an Việt Nam nói riêng, thúc đẩy hơn nữa quan hệ giữa hai nước.
Bộ trưởng cảm ơn sự chia sẻ, quan tâm kịp thời của phía Hoa Kỳ liên quan tới vụ việc phức tạp về an ninh trật tự tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Về vụ việc này, Đại sứ Marc Knapper nhấn mạnh.
Quan điểm của Hoa Kỳ là phản đối, lên án và không dung túng bất kỳ tổ chức cá nhân nào liên quan.
Hoa Kỳ cam kết sẵn sàng hợp tác với Việt Nam bằng tất cả các phương thức để đưa ra sự thật của mối liên hệ giữa cá nhân, tổ chức nào đó đang ở Hoa Kỳ có liên quan đến vụ khủng bố chống chính quyền nhân dân ở Việt Nam.
Từ ngày 25 đến ngày 28 tháng 6, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tháp tùng và tham gia các hoạt động của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại Trung Quốc.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đã có buổi làm việc với đồng chí Hứa Cam Lộ, Phó Bí thư Đảng.
Ủy, Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc, kiêm Cục trưởng Cục Quản lý Di dân Quốc gia Trung Quốc.
Đồng chí Vương Chấn Giang, Thứ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc, hội kiến với Thứ trưởng Bộ An ninh Quốc gia Trung Quốc Thạch Hảo Dũng và tham dự hội nghị về chính sách quản lý di dân ASEAN cộng.
Trong khuôn khổ các buổi làm việc, hai bên đã ký kết kế hoạch triển khai cao điểm phòng chống xuất nhập cảnh trái phép Việt Nam Trung Quốc.
Thưa quý vị, cuộc chiến với tội phạm ma túy vô cùng khốc liệt.
Các đối tượng manh động xảo quyệt, thường xuyên thay đổi phương thức thủ đoạn.
Chúng triệt để lợi dụng khoa học kỹ thuật, công nghệ mới để đối phó với sự kiểm soát, phát hiện, bắt giữ của các lực lượng chức năng.
Trong cuộc chiến này, người chiến sĩ công an phải đối diện với muôn vàn khó khăn nguy hiểm, nhiều khi phải đánh đổi bằng cả máu và nước mắt.
Nâng cao năng lực sức chiến đấu cho lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, yếu tố con người là quan trọng nhất.
Lạng Sơn là tỉnh biên giới có trên 231 km đường biên tiếp giáp với khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây, Trung Quốc.
Với hai cửa khẩu quốc tế, một cửa khẩu song phương, 9 cửa khẩu phụ và hàng trăm đường mòn lối mở qua biên giới.
Bên cạnh đó, hệ thống giao thông đường bộ, đường sắt thuận tiện.
Vì thế, địa hình này được coi các đối tượng buôn bán vận chuyển ma túy coi là địa bàn thuận lợi để trung chuyển mặt hàng này từ Trung Quốc về Việt Nam và ngược lại.
Cũng vì thế mà công cuộc đấu tranh với loại tội phạm ma túy tại đây càng trở nên nguy hiểm và nhiều thách thức hơn.
Song bằng sự yêu nghề và tinh thần quyết tâm.
Lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn ngày càng tăng cường về số lượng và nâng cao về năng lực để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn, đơn vị được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Đã nhiều năm nay, quân số ở đây chỉ tăng thêm chứ không có người chuyển đi.
Nhiệm vụ nguy hiểm là thế, khó khăn vất vả là thế.
Nhưng với các anh, đây không chỉ là một công việc mà.
Cái nghiệp các anh gắn bó.
Luôn xác định được chức trách nhiệm vụ của mình.
Do vậy là từ bản thân mỗi cán bộ chiến sĩ luôn cái ý thức về trau dồi, rèn luyện ý thức tư tưởng cũng như là kỹ năng điều tra, trinh sát, khám phá tội phạm.
Đối với lãnh đạo của công an tỉnh, lãnh đạo đơn vị cũng thường xuyên có biện pháp giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ, cũng như có những biện pháp về quan tâm đến tâm tư.

đối với lãnh đạo của công an tỉnh lãnh đạo đơn vị tính tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ cũng như có những biện pháp quan tâm tính tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ
Vì thế, khi tội phạm về ma túy sử dụng công nghệ cao, đòi hỏi lực lượng phòng chống tội phạm này cũng phải cập nhật kiến thức, nâng cao trình độ, am hiểu về công nghệ để áp dụng vào phòng chống có hiệu quả.

Một số đối tượng ở huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đã tự nhận có thể tư vấn khám chữa bệnh.
Cho các trường hợp đặc biệt, cụ thể là qua hình thức chữa bệnh tâm linh.
Tin tưởng mù quáng vào điều này, nhiều người nhà bệnh nhân đã nghe theo và chuyển tiền cho đối tượng.
Tuy nhiên, sau khi nhận được tiền chuyển khoản của người nhà bệnh nhân.
Đối tượng cắt liên lạc và chiếm đoạt toàn bộ số tiền.
Đối tượng Đàm Thanh Tùng sinh năm 1988 ở xã Quảng Châu, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Vừa bị công an tỉnh Hải Dương khởi tố để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, đầu tháng 2 năm nay, sau khi lên mạng xã hội biết chị Lê Thị Minh.
Ở phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đang có những câu hỏi gửi lên nhóm Facebook.
Luận quẻ kinh dịch để tìm cách chữa bệnh động kinh cho con trai.
Tùng đã sử dụng tài khoản Facebook Anh Minh tìm cách tiếp cận, nhắn tin với chị Minh.
Và tự giới thiệu quen nhiều thầy cúng có thể làm lễ, cúng bái chữa bệnh cho con trai chị Minh.
Tin tưởng là thật, chị Minh đã nhiều lần chuyển tiền đến tài khoản của Tùng.
Để Tùng làm các thủ tục sắm lễ, cúng bái, chữa bệnh cho con trai với tổng số tiền hơn 86 triệu đồng.
Cháu với cả chị Minh là quen nhau qua Facebook ạ. Xong rồi chị cũng có nói chuyện là cháu nhà chị đấy bị bệnh động kinh ạ. Thì cháu mới thế cháu mới bảo là cháu có thể là làm lễ để cho cháu nó đỡ đi ạ. Chị tin tưởng thì chuyển tiền cho cháu ạ. Tại cơ quan công an, Tùng còn khai nhận với thủ đoạn tương tự đã lừa đảo chiếm đoạt tiền của nhiều người.
Số tiền chiếm đoạt trên 200 triệu đồng.
Tôi làm việc này từ cuối năm, từ tháng 11 năm 2022 đến nay. Tôi lừa khoảng tầm 10 đến 15 người. Số tiền tôi chiếm đoạt trên dưới 200 triệu. Bà con nhân dân mình chưa nắm bắt được các cái thủ đoạn của đối tượng và dựa vào cái việc là họ nắm bắt được cái niềm tin tâm lý liên quan đến tâm linh nên đã lợi dụng cái việc này để chiếm đoạt tiền của các bị hại.
Không gian mạng là một môi trường ẩn danh có tính ẩn danh rất là cao, từ đó thì nó dẫn đến cái việc là mình bị mất tiền rất là dễ.
Cũng yêu cầu bà con là trước khi đặt niềm tin chuyển tiền cho một ai đó.
Hãy tự soi xét lại cái mục đích chuyển tiền của mình đã thực sự đúng hay chưa.
Để tránh cái việc mất tiền không đúng mục đích.
Hiện chưa có một bằng chứng khoa học nào khẳng định chữa bệnh bằng hình thức tâm linh như làm lễ.
Cúng bái mà có thể chữa khỏi được bệnh.
Người bệnh cần được đưa đến các bệnh viện, trung tâm y tế để được tư vấn, khám xét, điều trị.
Không nên nghe theo các lời đồn thổi không đúng sự thật về việc chữa bệnh bằng hình thức tâm linh.
Đặc biệt, không thực hiện việc chuyển tiền cho các đối tượng khi được yêu cầu nộp để sắm lễ, cúng bái.
Có như vậy mới tránh được nguy cơ tiền mất tật mang.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa khởi tố vụ án để điều tra hành vi vi phạm quy định về xây dựng.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại địa bàn phường 10 vào rạng sáng ngày 29 tháng 6.
Sau hơn 3 ngày, Công an thành phố Đà Lạt đã xác định được dấu hiệu phạm tội.
Nên khởi tố vụ án để điều tra theo quy định của pháp luật.
Vụ sạt lở ta luy xảy ra vào rạng sáng ngày 29 tháng 6 tại hẻm số 36 đường Hoàng Hoa Thám.
Phường 10 thành phố Đà Lạt khiến 5 người bị thương, 2 người tử vong.
Công trình do công ty cổ phần xây dựng Lê Nguyễn Lâm Đồng làm nhà thầu thi công và thiết kế xây dựng.
Nhà thầu thẩm tra thiết kế là công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Phát Thịnh.
Thời điểm xảy ra sự cố, hạng mục ta luy đã hoàn thành thi công khoảng một năm trước.
Hiện chủ đầu tư công trình đang đắp đất để tạo mặt bằng thi công.
Liên quan đến vụ việc, Chủ tịch UBND tp Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng đã ký văn bản.
Yêu cầu thủ trưởng các cơ quan liên quan không rời khỏi địa bàn.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Chủ động phòng chống sạt lở, đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân trước và trong mùa mưa lũ.
Thủ tướng yêu cầu các bộ trưởng, chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai chủ động chỉ đạo triển khai công tác phòng chống thiên tai.
Nói chung và sạt lở nói riêng, trong đó tổ chức kiểm tra rà soát các khu dân cư.
Trường học, cơ sở y tế, trụ sở cơ quan doanh trại ven sông suối, kênh rạch ven biển.
Khu vực sườn dốc để kịp thời phát hiện khu vực có nguy cơ sạt lở khi mưa lớn.
Bên cạnh đó, quản lý chặt chẽ, tăng cường kiểm tra giám sát việc cấp phép khai thác cát sỏi trên sông.
Suối kênh rạch nhằm hạn chế xảy ra sạt lở, đồng thời đảm bảo nguồn cung vật liệu xây dựng.
Nhất là cho các dự án trọng điểm quốc gia, các dự án hạ tầng giao thông.
Đình chỉ việc xây dựng công trình nếu không bảo đảm an toàn hoặc có nguy cơ gây sạt lở.
Ảnh hưởng đến dòng chảy thoát lũ.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Theo dõi chặt chẽ tình hình sự cố, thiên tai, sạt lở, chủ động chỉ đạo điều phối.
Và phối hợp với các bộ ngành địa phương triển khai công tác ứng phó.
Tìm kiếm cứu nạn khi có tình huống, đảm bảo kịp thời, hiệu quả.
Ngày hôm nay, hơn 16.000 thí sinh cả nước đã tới làm thủ tục.
Nghe phổ biến quy chế thi đánh giá năng lực vào các trường Công an Nhân dân.
Cho đến thời điểm này, các trường Học viện Công an Nhân dân cũng đã hoàn tất những khâu cuối cùng.
Từ cơ sở vật chất đến vấn đề bảo đảm an ninh an toàn cho kỳ thi.
Đúng 2 giờ chiều, gần 2.000 thí sinh có mặt tại điểm thi Học viện An ninh Nhân dân.
Để làm thủ tục và nghe phổ biến quy chế thi.
Điểm mới năm nay, thí sinh sẽ không được mang vào phòng thi các thiết bị ghi âm ghi hình.
Dù chỉ có chức năng ghi thông tin, không thể nghe, xem hay truyền tín hiệu.
điểm mới năm nay thí sinh sẽ không được mang vào phòng thi các thi ghi âm